Sau gần nửa tháng xét xử và nghị án, hôm nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án.
Đối với vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại Ngân hàng Xây dựng Việt Nam VNCB, nay là Ngân hàng CB.
Phiên phúc thẩm được mở theo kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Tp Hcm.
Và kháng cáo của Phạm Công Danh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Xây dựng.
Phan Thành Mai, nguyên Tổng Giám đốc VNCB.
Đề nghị cấp phúc thẩm xem xét thu hồi một số khoản tiền mà cấp sơ thẩm chưa xem xét. Trước đó, bản án sơ thẩm tuyên phạt Phạm Công Danh mức án 20 năm tù, tổng hợp hình phạt với bản án giai đoạn 1 là 30 năm tù.
phạm công danh đã trả lại bốn năm trăm linh tỷ đồng cho phạm công danh theo án tuyên
Hàng CB kháng cáo không đồng ý trả lại 4.500 tỷ đồng cho Phạm Công Danh theo án tuyên. Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV không đồng ý với nhận định của cấp sơ thẩm.
Cho rằng hơn 1.176 tỷ đồng từ BIDV Sở Giao dịch 2, gần 458 tỷ đồng từ BIDV chi nhánh Hải Vân.
Là vật chứng của vụ án nên tuyên thu hồi để trả lại cho ngân hàng CB.
Ông Trần Quý Thanh, Tập đoàn Tân Hiệp Phát không đồng ý trả hơn 194 tỷ đồng cho ngân hàng CB.
Kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao, bản án sơ thẩm áp dụng hình phạt tù cho hưởng án treo.
Đối với 4 bị cáo Nguyễn Thị Kim Vân, Hồ Thị Đi, Nguyễn Tấn Thành, Nguyễn An Vinh.
Cả 4 bị cáo đều bị tuyên 3 năm tù treo là trái với quy định pháp luật.
Viện Kiểm sát kháng nghị liên quan đến nội dung thu hồi khoản tiền 4.500 tỷ đồng từ ngân hàng CB.
Để trả lại và khấu trừ hậu quả cho bị cáo Phạm Công Danh.
Hội đồng xét xử nhận thấy Tòa án Nhân dân cấp sơ thẩm đã tuyên phạt các bị cáo theo tội danh đã truy tố.
Là đúng quy định pháp luật, đúng người, đúng tội.
Phạm Công Danh kháng cáo, đề nghị xem xét nguyên nhân dẫn đến hành vi phạm tội là do hành vi của bà Hứa Thị Phấn.
và các cá nhân trong quá trình điều hành Đại Tín gây ra.
Việc tách vụ án thành hai giai đoạn đã gây bất lợi cho các bị cáo.
Xem xét thu hồi các khoản tiền chưa được thu hồi như khoản tiền của Trần Quý Thanh, Hứa Thị Phấn.
Hoàn tiền chi trả cho bà Trần Thị Ngọc Bích và các cá nhân tổ chức khác, giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử đã lần lượt bác các kháng cáo trên.